Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa hoàn tất cáo trạng số 45 truy tố bị can Lê Quang Thung, sinh năm 19.
Nguyên Tổng Giám đốc, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam.
Về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Cùng bị truy tố về tội danh với bị can Lê Quang Thung trong vụ án này còn có 4 bị can khác.
Gồm Nguyễn Thành Châu, nguyên Tổng Giám đốc, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Tổng công ty Cao su Đồng Nai, Nguyễn Hồng Phú.
Nguyên giám đốc, nguyên chủ tịch hội đồng thành viên Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cao su Phú Riềng.
Nguyên Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam, Nguyễn Văn Minh.
Nguyên kế toán trưởng công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Tổng công ty Cao su Đồng Nai.
Và Hoàng Văn Sơn, kế toán trưởng công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cao su Phú Riềng.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, trong thời gian từ năm 2007 đến năm 2008.
Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam không có chủ trương thành lập, góp vốn vào công ty cổ phần chế biến.
Và xuất khẩu thủy sản Đồng Tháp, gọi tắt là công ty thủy sản Đồng Tháp.
Tuy nhiên, Lê Quang Thung đã đứng ra tổ chức thành lập công ty thủy sản Đồng Tháp.
Không phải là ngành nghề kinh doanh chính của Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam.
Sau khi thành lập, lợi dụng chức vụ là tổng giám đốc, Lê Quang Thung đã chỉ đạo lãnh đạo nhiều đơn vị thuộc tập đoàn.
Thực hiện việc góp vốn vào công ty thủy sản Đồng Tháp 22,4 tỷ đồng bằng nguồn quỹ phúc lợi.
Nguyễn Hồng Phú đã quyết định và chỉ đạo Hoàng Văn Sơn, kế toán trưởng công ty cao su Phú Riềng.
Thực hiện việc góp vốn vào công ty thủy sản Đồng Tháp 20,8 tỷ đồng bằng nguồn quỹ phúc lợi.
Hành vi này đã dẫn đến hậu quả công ty cao su Đồng Nai và công ty cao su Phú Riềng.
Không thu hồi được số tiền góp vốn, gây thiệt hại cho nhà nước 43,2 tỷ đồng.